Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước đã xuất hiện các ổ dịch mới tại cộng đồng.
Và với trọng trách là lực lượng nòng cốt nơi tuyến đầu chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa siết chặt quản lý các khu vực đã có ca mắc covid mười chín.
Và vừa bảo vệ vùng xanh là những khu vực còn an toàn trước làn sóng đại dịch.
Các chiến sĩ công an đang ngày đêm nỗ lực vì sức khỏe và tính mạng của người dân.
Ngõ 328 và 330, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi phát sinh ổ dịch, các lực lượng chức năng đã rào cứng lối ra vào.
Cách ly người có nguy cơ cao, tách người bệnh nền ra khỏi vùng đỏ.
Các biện pháp phòng chống dịch ngay lập tức được triển khai.
Chúng tôi đã tổ chức phong tỏa toàn bộ khu vực.
Với cái phương châm là phong tỏa, nội bất xuất, ngoại bất nhập, đặt các cái rào cứng, các cái chốt ở 20 các cái ngách nhỏ ở trong hai cái ngõ 328 và 330, cũng như là các cái đường lên xuống trong các cái khu tập thể.
Bên cạnh việc cấp bách khoanh vùng ngăn chặn ổ dịch.
Công an quận Thanh Xuân đang nỗ lực bảo vệ các khu vực vùng xanh trên địa bàn phường không có ca nhiễm.
Trên cơ sở từ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các cán bộ chiến sĩ đã vận dụng linh hoạt, chuyển sang phong trào toàn dân phòng chống dịch.
Kịp thời nắm bắt thông tin liên quan đến Covid để truy vết một cách nhanh nhất.
Lực lượng công an phường hết sức là quan trọng.
Lực lượng công an phường có trách nhiệm là và đã thực hoàn rất là tốt.
Việc trực 24/24 kể bất kể mưa nắng.
Liên tục 24/24 không bao giờ rời chốt để đảm bảo.
Cái việc mà người dân không thể vi phạm đi ra ngoài.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là lực lượng công an cũng đã rất hỗ trợ rất là nhiều.
Trong việc mua sắm lương thực, thực phẩm, các cái nhu yếu phẩm khác.
Chúng tôi tận dụng các hội nhóm Zalo trên địa bàn phường.
Để chia sẻ những thông tin về tình hình dịch bệnh Covid.
Và những cái điểm mà có nguy cơ trên bàn phường.
Để nhân dân có cái phản ánh.
Và giúp lực lượng công an trong cái việc mà nắm tình hình.
Đối với công tác phòng chống dịch bệnh.
Thứ hai là đối với công tác về truy vết.
Trước hết là chúng tôi sử dụng toàn bộ lực lượng cảnh sát khu vực.
Thông qua công tác quản lý nhân hộ khẩu.
Quản lý tình hình địa bàn.
Để tổ chức truy vết.
Thứ hai nữa là chúng tôi thông qua các cái mắt camera.
Được giám sát trên bàn phường.
Và tận dụng những camera của chính nhà các hộ dân.
Để thực hiện cái biện pháp truy vết.
Với các biện pháp mạnh.
Công an quận Thanh Xuân đang làm tốt.
Nhiệm vụ từ đảm bảo an ninh trật tự.
Đến việc giám sát thực hiện giãn cách xã hội.
Xử lý các vấn đề vi phạm.
Cũng như tuyên truyền để người dân hiểu.
Chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch.
Trên địa bàn quận.
Chúng tôi đã thành lập 29 tổ.
Tuần tra kiểm soát.
Trong đó có 23 tổ.
Của 11 công an phường.
Và 6 tổ liên ngành.
Do công an quận.
Làm tổ trưởng.
Tuần tra kiểm soát.
Trên địa bàn.
Quản lý chặt các đối tượng.
Từ đối tượng hình sự.
Đối tượng nghiện hút.
Đến số đối tượng chống đối trên địa bàn.
Không để lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Có các hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng như là.
Kích động, lôi kéo người dân.
Tham gia vào các hoạt động chống đối.
Trong thời điểm thành phố Hà Nội.
Đang dồn sức để vét sạch F ra khỏi cộng đồng.
Cùng với các đơn vị tuyến đầu.
Lực lượng công an phải đối mặt.
Với nhiều nguy cơ lây nhiễm.
Thời gian làm việc không ngừng nghỉ.
Nhưng với họ.
Mong mỏi lớn nhất là cuộc sống của người dân.
Sớm trở lại bình thường.